Thưa quý vị, sau 2 ngày tạm hoãn vì lý do kỹ thuật, vòng đàm phán thứ tư giữa Nga và Ukraine sẽ tiếp tục trong ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Theo cố vấn chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, đồng thời là trưởng đoàn đàm phán Ukraine Mikhailo Podolyak.
Đây là một tiến trình đàm phán khó khăn, vẫn còn những mâu thuẫn cơ bản cần giải quyết, nhưng cũng có những tín hiệu nhất định cho sự thỏa hiệp.
Nga và Ukraine đã tổ chức 3 vòng đàm phán, lần lượt vào thời điểm ngày 28 tháng 2, mùng 3 tháng 3 và mùng 7 tháng 3 tại Belarus.
Bên cạnh đó là một cuộc gặp cấp ngoại trưởng bên lề diễn đàn ngoại giao Antalya, Thổ Nhĩ Kỳ.
Vòng đàm phán thứ tư được lên kế hoạch vào ngày 15 tháng 3, song đã phải tạm hoãn.
Trong đoạn video phát biểu được công bố vào sáng ngày 16 tháng 3, Tổng thống Ukraine cho biết lập trường của Ukraine và Nga.
Tại cuộc đàm phán đang có chiều hướng thực.
Tế hơn. Đàm phán vẫn đang diễn ra, lập trường của hai bên trong các cuộc đàm phán có chiều hướng thực tế hơn.
Tuy nhiên, vẫn cần thêm thời gian để đưa ra các quyết định vì lợi ích của Ukraine.
Trong khi đó, giới chức Ukraine cho biết các cuộc đàm phán với Nga đã mang tính chất xây dựng nhiều hơn.
Và Moscow cũng thể hiện sự mềm mỏng nhất định khi không còn nhất quyết theo đuổi việc buộc Ukraine phải đầu hàng.
Các thành viên đoàn đàm phán Ukraine cũng bày tỏ sự lạc quan tương đối sau các vòng đàm phán vừa qua.
Nhưng nhấn mạnh để có bước tiến lớn sẽ cần đến cuộc gặp giữa Tổng thống Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong bối cảnh chiến sự vẫn diễn ra tại ngoại ô thành phố Kiev, một lệnh giới nghiêm kéo dài 35 tiếng tại thủ đô Kiev của Ukraine.
Bắt đầu có hiệu lực từ lúc 20 giờ ngày 15 tháng 3 theo giờ địa phương, tức là 1 giờ sáng 16 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Sẽ kéo dài đến.
7 giờ ngày 17 tháng 3 theo giờ địa phương, tức 0 giờ ngày 18 tháng 3 theo giờ Việt Nam.